Đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thế Hiệp, sinh năm 1947, trú tại quận Ba Đình là chủ nhà trọ, về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy. Công an quận Ba Đình áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với Nguyễn Thế Hiệp là cấm đi khỏi nơi cư trú. Trước đó vào ngày 26 tháng 9, Công an quận Ba Đình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy trong vụ cháy nói trên.
Như đã đưa tin, vào khoảng 17 h ngày 17 tháng 9, tại ngách tập thể cơ khí C70, ngõ 879 Đê La Thành, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra vụ cháy lớn gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng khi xảy ra trên diện tích rộng khoảng 900 m hai làm hai người thiệt mạng.
Cháy 20 căn nhà, ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của 31 hộ, 99 nhân khẩu.
Tài sản sơ bộ ước tính khoảng 2,8 tỷ đồng.
Qua điều tra, nguyên nhân gây cháy nhiều khả năng là do chập mạch điện trên đường dẫn điện từ tầng 1 lên tầng 2 của nhà Nguyễn Thế Hiệp.
Làm cháy lớp vỏ cách điện, sau đó cháy lan ra xung quanh.
Một vụ vận chuyển trái phép 128 kg pháo nổ trước cổng khách sạn Thanh Bình đã nhanh chóng bị tổ công tác công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn phát hiện.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Thị Thắm trú tại phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn cùng với một người đàn ông.
Đang vận chuyển các bao tải dứa lên xe ô tô có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác kiểm tra xe ô tô phát hiện 6 bao tải dứa đựng 128 kg pháo nổ do Trung Quốc sản xuất.
Thắm khai nhận toàn bộ số pháo trên được mua từ Trung Quốc để vận chuyển về các tỉnh tiêu thụ trong dịp Tết. Được mà.
Mở rộng điều tra, công an thành phố bắt thêm đối tượng Nguyễn Văn Bồ, trú tại tỉnh Bắc Giang.
Gần 1.000 đầu đạn bom pháo các loại vừa được đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị phát hiện tại căn nhà hoang trên địa bàn huyện Hướng Hóa.
Nhận được tin báo từ Ban Chỉ huy quân sự thị trấn Khe Sanh.
Tại căn nhà hoang khóm 3A có nhiều đầu đạn bom pháo, lực lượng chức năng tiến hành khoanh vùng bảo vệ.
Qua kiểm đếm có gần 1.000 đầu đạn các loại như pháo, cối, đạn rocket, đầu đạn pháo, kíp các loại bom.
Được biết toàn bộ số đạn pháo nói trên được sản xuất tại Mỹ.
Các ngòi nổ này còn rất mới, vì vậy có thể dễ phát nổ nếu như va chạm mạnh.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.